Đến 20 giờ tối nay, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ khám nghiệm hiện trường vụ án mạng xảy ra trên đường Phạm Văn Chiêu.
Khiến một dân quân tự vệ tử vong, đồng thời tích cực truy tìm hung thủ gây ra vụ án.
Trước đó vào giờ cao điểm cùng ngày, anh Nguyễn Thành Huy, 21 tuổi, là dân quân tự vệ thuộc phường 14 quận Gò Vấp.
Đang làm nhiệm vụ phân luồng giao thông trước cổng trường học trên đường Phạm Văn Chiêu, phường 14, quận Gò Vấp.
Thời điểm này, một người đàn ông trung niên được cho là vi phạm giao thông và xảy ra tranh cãi với anh Huy.
Người đàn ông sau đó đã rút dao trong người tấn công khiến anh Huy bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Riêng đối tượng sau khi gây án đã bỏ lại xe tẩu thoát.
Tiếp nhận thông tin, Công an quận Gò Vấp đã lập tức vào cuộc truy tìm nghi can, đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Những ai có mặt, chứng kiến hoặc đi ngang qua khu vực vào thời điểm xảy ra vụ án biết thông tin về đối tượng.
Hãy đến cơ quan công an gần nhất để cung cấp thông tin, phối hợp điều tra, bắt giữ đối tượng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật về vụ việc này trong các bản tin thời sự sau.